Trị giá hóa đơn khống lên đến hơn 1.000 tỷ đồng. Là giám đốc một doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực sản xuất bê tông ở Hà Nam, nhưng ngoài hoạt động kinh doanh thực tế, Lê Thị Hậu đã mua hóa đơn của các công ty ma hoặc nhờ người khác đứng tên thành lập nhiều công ty ma để xuất trái phép hóa đơn khống nhằm hợp pháp hóa cho nguồn nguyên liệu cát, đá sỏi đang tiêu thụ lậu của mình.
Chỉ trong vòng chưa đầy 2 năm, đã có tổng số 1.500 hóa đơn giá trị gia tăng được xuất bán với trị giá hàng hóa lên đến 730 tỷ đồng. Hiện cơ quan điều tra đang tiếp tục truy xét, mở rộng vụ án. Thưa quý vị, mùa hè đang đến gần, nhiều bậc phụ huynh đã bắt đầu tìm hiểu về các chương trình học hè, trại hè, lớp kỹ năng sống cho con.
Với giá cực kỳ rẻ hoặc là các ưu đãi hấp dẫn. Hãy cẩn trọng và kiểm tra kỹ lưỡng thông tin trước khi quyết định đăng ký.
Theo các chuyên gia, các phụ huynh cần lựa chọn chương trình phù hợp với sở thích, nhu cầu của con và đặt mục tiêu cho mỗi khóa học hè, chứ không chỉ đơn thuần là đi tìm nơi để gửi gắm trẻ.
Bên cạnh đó, cần phải đặt yếu tố an toàn lên hàng đầu, chủ động tìm kiếm từ nhiều nguồn thông tin, kinh nghiệm tham gia của các phụ huynh khác, chất lượng của các khóa học trước.
Cái đầu tiên đó là sự an toàn, phải tìm hiểu cái khóa đó có an toàn với con mình hay không.
Từ là dã ngoại biển cho đến dã ngoại rừng núi, không bị tai nạn thương tích, không bị xâm hại tình dục, không bị các loại bệnh tật hoặc là đánh đập bạo lực gì đó.
Vấn đề thứ hai là phải trao đổi với con.
Con ơi, dự kiến là sẽ đi học như thế đấy, đi học thì con có thấy phù hợp không, con có thích không, và như vậy thì liệu con có đáp ứng được không?
Đấy, trong một thời gian như thế.
Vấn đề thứ ba nữa là phải luôn luôn suy nghĩ đến là mục đích cuối cùng con mình.
Sau khi học đó thì sẽ được cái gì?
Đồng thời, phụ huynh cũng phải đồng hành cùng con trong quá trình tham gia các chương trình, khóa học hè.
Chuẩn bị cho con những kỹ năng cần thiết trước khi tham gia các khóa học này để đảm bảo an toàn và giúp con có được kỳ nghỉ hè bổ ích và lý thú.
Các bậc cha mẹ cũng phải trang bị cho con những kỹ năng sơ bộ ban đầu.
Thí dụ là nhớ số điện thoại của cha mẹ, điện thoại đem theo như thế nào để nhỡ chẳng may bị lạc, bị gì đấy.
Alo gọi phải tuân thủ theo cái hướng các biển báo, các quy định rồi là.
Cơ có khả năng là bị xâm hại tình dục. Cho nên là trong đêm nếu xảy ra vấn đề này, nếu có ai mó vào người, nếu làm gì thì con hãy kêu lên như thế nào, con gọi đến ai.
Tất cả cái đấy đều phải trang bị cho con trước để đề phòng.
Đấy là những các cái mà chúng ta cần phải chú ý chứ không phải là khoán trắng con cho khóa.
Bên cạnh việc đăng ký cho con tham gia những chương trình chạy hè, khóa học hè.
Thì chính mỗi gia đình cũng có thể là một trại hè, một sân chơi bổ ích, không kém phần hấp dẫn.
Nơi trẻ em có thể được trải nghiệm, phát triển bản thân và nhiều kỹ năng sống.
Sống cùng bố mẹ và những người thân yêu.
Thưa quý vị, giảm tiêu thụ đồ uống có đường, áp dụng biện pháp thuế mang lại hiệu quả nhất.
Là nội dung được chia sẻ tại hội thảo cung cấp thông tin cho cơ quan báo chí.
Về tác hại của đồ uống có đường đối với sức khỏe và vai trò của chính sách thuế trong kiểm soát tiêu dùng.
Do Bộ Thông tin và Truyền thông tổ chức vào sáng ngày hôm nay, ngày 5 tháng 4.
Tại Hà Nội. Tại hội thảo, các chuyên gia, nhà nghiên cứu hàng đầu về y tế, dinh dưỡng, sức khỏe cộng đồng.
Của Bộ Y tế, WHO, tổ chức HealthBridge Canada tại Việt Nam, Viện Dinh dưỡng Quốc gia.
Trường Đại học Y tế Công cộng cũng tập trung thảo luận về các chủ đề.
Tác hại của đồ uống có đường, những lầm tưởng và sự thật về đồ uống có đường.
Mối quan hệ giữa tác hại của đồ uống có đường với bệnh thừa cân béo phì.
Thực trạng thừa cân béo phì và gánh nặng bệnh tật tại Việt Nam và trên thế giới.
Ước tính tác động của chính sách thuế đồ uống có đường tới giảm thiểu gánh nặng.
Thừa cân béo phì ở Việt Nam, bằng chứng và kinh nghiệm quốc tế về kiểm soát tiêu dùng.
Đồ uống có đường và khuyến nghị giải pháp kiểm soát cho Việt Nam để tìm ra.
Biện pháp phù hợp, kiểm soát phù hợp.
Tăng thuế sẽ tác động đến tăng giá, qua đó tác động đến hành vi tiêu thụ.
Gánh nặng sức khỏe và kinh tế xã hội sẽ thay đổi, tương đương với mức tăng giá bán lẻ.
Nếu mức tăng giá 5% đem lại sự thay đổi không đáng kể thì tăng giá ở mức 20%.
Có thể đem lại sự thay đổi tích cực cho tình trạng béo phì ở Việt Nam.
Mới đây, Tổng cục Thuế đã ban hành công điện số 10 về quyết liệt triển khai hiệu quả.
Việc lập hóa đơn điện tử đối với hoạt động kinh doanh bán lẻ xăng dầu.
Việc xuất hóa đơn điện tử sau mỗi lần bán xăng dầu là giải pháp quan trọng.
Giúp tăng cường kiểm soát việc phát hành hóa đơn, quản lý doanh thu.
Và thực hiện nghĩa vụ thuế của doanh nghiệp.
Đồng thời ngăn chặn tình trạng buôn lậu, gian lận xăng dầu.
Từ đó tăng thu cho ngân sách nhà nước.
Hiện nay có khoảng gần 100% các cửa hàng chi nhánh xăng dầu của công ty này.
Đã triển khai thành công việc xuất hóa đơn điện tử sau mỗi lần bán hàng.
Điều này đã và đang tạo cho khách hàng sự tin tưởng khi mua bán xăng dầu.
Một trong những mặt hàng thiết yếu của cuộc sống.
Cái việc mà xuất hóa đơn bán lẻ cho khách hàng đấy là một cái điều nên.
Và cũng để cho là thể hiện sự minh bạch trong cái việc là buôn bán của các cái đơn vị cung cấp.
Và yên tâm cho người tiêu dùng.
Hoạt động kinh doanh xăng dầu có liên quan đến người tiêu dùng là cá nhân.
Nên việc áp dụng quy định xuất hóa đơn từng lần là hợp lý.
Hiểu rõ điều đó, nhiều cửa hàng xăng dầu đã chủ động liên hệ.
Làm việc với doanh nghiệp cung cấp giải pháp phần mềm hóa đơn điện tử.
Để bàn bạc, thảo luận, thống nhất giải pháp thực hiện.
Việc lập hóa đơn điện tử theo từng lần bán hàng đúng quy định. Cái xã hội văn minh ấy, một cái xã hội quản lý tốt ấy, khoa học và minh bạch thì phải sử dụng hóa đơn, không cách nào khác, đúng không? Cho nên xăng dầu phải đi theo cái.
Tốt. Mà xăng dầu rất phức tạp, đúng không? Xăng dầu trong luồng, ngoài luồng, nhập xuất hàng ngày, bán hàng nghìn khách hàng một ngày của một cây xăng, đúng không? Thế rồi các cái hạ tầng thương mại của xăng dầu là khác nhau.
Ví dụ cây xăng ở miền núi thì nó lạc hậu hơn.
Cây thông đồng bằng ở Hà Nội với Đà Nẵng nó khác hơn.
Bây giờ cái phần mềm quản lý của nhập xuất tồn ấy, bán ra nó cũng khác nhau.
Các đơn vị cung cấp phần mềm, ví dụ MISA khác.
Rồi Viettel khác hay FPT khác.
Tất cả những cái đó nó phải nói là có những khó khăn cho những đơn vị bán lẻ. Nhà nước nên có những chính sách.
Hỗ trợ đối với miền núi về chi phí phần mềm.
Chi phí nâng cấp cây xăng cho nó đảm bảo cái đồng bộ.
Sau gần 4 tháng, đến nay toàn quốc có 15.931 trên 15.935 cửa hàng xăng dầu.
Đã thực hiện xuất hóa đơn bán hàng cho người dân.
Chỉ còn 4 cửa hàng ở vùng sâu vùng xa chưa thực hiện.
Theo kế hoạch, trong tuần tới sẽ hoàn thành lắp đặt.
Để đạt đủ 100% các cửa hàng xuất hóa đơn bán lẻ xăng dầu.
Theo chỉ đạo của chính phủ.
Bên cạnh đó, các cơ quan.
Quản lý cần có biện pháp giám sát chặt chẽ, hiệu quả.
Ứng dụng công nghệ thông tin đồng bộ, thuận tiện hơn.
Để các chủ trương của chính phủ được đi vào cuộc sống một cách thực chất.
Thủ tướng Phạm Minh Chính mới đây vừa có chỉ đạo.
Về việc triển khai thi hành luật đất đai năm 2024.
Trong đó có nội dung chuẩn bị đề xuất Quốc hội cho phép luật đất đai hai nghìn.
Có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 năm 2024.
Đây được cho là tín hiệu tích cực giúp cho thị trường bất động sản.
Phục hồi mạnh mẽ trong năm nay.
Theo các chuyên gia, việc rút ngắn thời gian hiệu lực của luật đất đai.
Sẽ giúp các thủ tục như quy hoạch sử dụng đất về thu hồi đất.
Giao đất, cho thuê đất đã được phân cấp một cách mạnh mẽ.
Và giải quyết thủ tục hành chính, giảm bớt các chi phí tuân thủ.
Giảm bớt các khâu trung gian.
Điều này sẽ tác động tới việc thúc đẩy tiến độ giải ngân vốn đầu tư công.
Qua đó đẩy nhanh việc tiếp cận đất đai của các doanh nghiệp.
Của các dự án bất động sản và các dự án phát triển kinh tế xã hội. Luật mới này thì nó sẽ có.

Mà không phải đất ở thì cũng được phép là thực hiện các cái dự án nhà ở thương mại.
Thì đây cũng là một nguồn cung mà rất là tiềm năng mà chúng ta thấy rằng là.
Tổng kết đánh giá của chính phủ là khoảng 300 dự án tại Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Đấy cũng là hai cái địa phương mà hiện nay đang là khan hiếm nguồn cung.
Việc thị trường cần có khung pháp lý mới đang là nhu cầu cấp thiết.
Đây là cơ sở để giải quyết các vướng mắc của nhà đầu tư, doanh nghiệp.
Cũng như thị trường bất động sản hiện nay.
Việc này giúp nhiều dự án được gỡ vướng.
Cùng với việc huy động được nhiều nguồn lực từ nước ngoài.
Qua đó tạo điều kiện cho nhiều dự án được triển khai hoàn thành.
Từ đó, nguồn cung cho thị trường gia tăng, góp phần làm giảm áp lực về cung cầu hiện nay.
từ đó nguồn cung cho thị trường gia tăng góp phần làm giảm áp lực về cung cầu hiện nay

và khi nguồn cung được tăng lên phong phú rồi giàu hơn
Vào thị trường các cái nguồn cung và khi.
Nguồn cung được tăng lên phong phú, dồi dào hơn thì rõ ràng nó làm.
Áp lực, cái nhiệt nóng của cái cung, cái cầu của thị trường.
Thì chắc chắn nó sẽ làm cân đối thị trường, làm bình ổn thị trường.
Và đặc biệt là nó kéo cái giá cả và nó làm mất đi những cái việc lợi dụng để đẩy giá, thổi giá.
Theo các chuyên gia, Luật đất đai sửa đổi 2024 có nhiều điều khoản được điều chỉnh.
Theo hướng bảo vệ lợi ích tối đa cho người dân.
Do đó, nếu việc tháo gỡ pháp lý diễn ra theo đúng như kỳ vọng.
Tin tưởng rằng các giao dịch trong dân.
Sẽ được kiểm soát chặt chẽ hơn, đảm bảo giá giao dịch đúng với giá trị thực.
Tạo ra cơ chế giúp kiểm soát thị trường bất động sản.
Hỗ trợ cho sự phát triển thị trường bất động sản theo hướng an toàn và minh bạch.
Thưa quý vị, trong khi giá gạo xuất khẩu của Thái Lan giảm.
Thì gạo Việt Nam lại tăng mạnh.
Một trong những diễn biến mới đáng chú ý là Indonesia vừa mở gói thầu mới.
đến ba trăm linh tấn gạo năm tấm
hẹn gặp lại
hẹn gặp lại
Của Hiệp hội Lương thực Việt Nam, giá gạo xuất khẩu loại 5% tấm của Thái Lan.
Giảm 5 đô la Mỹ xuống còn 610 đô la Mỹ một tấn.
Ngược lại, gạo 5% tấm xuất khẩu của Việt Nam tăng đến 13 đô la Mỹ lên 597 đô la Mỹ một tấn.
Gạo cùng phẩm cấp của Pakistan tăng 4 đô la Mỹ lên 603 đô la Mỹ một tấn.
Tương tự, các loại gạo 25% tấm và 100% tấm của Thái Lan giảm 4 đến 5 đô la Mỹ một tấn.
Còn gạo Việt Nam tăng tương ứng 5 và 3 đô la Mỹ một tấn.
Giải thích về xu hướng này, một số doanh nghiệp xuất khẩu gạo cho biết.
Từ đầu tháng 3 đến nay, lượng lúa gạo hàng hóa của Việt Nam tương đối dồi dào nên giá giảm.
Nhờ vậy, sức cạnh tranh trên thị trường thế giới tăng, đặc biệt so với gạo Thái Lan.
Đó là lý do vì sao vào thời điểm này gạo Thái Lan giảm giá, trong khi gạo Việt tăng.
Hiện tại, đợt thu hoạch lúa đông xuân chính vụ dần kết thúc và sản lượng bắt đầu giảm.
Nên giá tăng trở lại do các doanh nghiệp tranh thủ mua dự trữ.
Nhà nhập khẩu gạo lớn nhất thế giới Philippines.
Năm nay, dự kiến nhập khẩu đến 4,1 triệu tấn gạo.
Tăng khoảng 600.000 tấn so với lượng gạo nhập khẩu năm 2022.
Từ đầu năm nay, Indonesia cũng đang trở thành nhà mua gạo tích cực nhất trên thị trường.
Hiện quốc gia đông dân nhất Đông Nam Á này dự kiến sẽ nhập khẩu đến 3,6 triệu tấn gạo.
Trong năm 2024 nhằm đảm bảo vấn đề an ninh lương thực.
Ngay khi mở cửa đầu tuần, giá cà phê trên cả sàn London và New York tràn ngập sắc xanh.
Ở tất cả các kỳ hạn.
Trên sàn London, ngay khi mở cửa đã tăng 22 đô la Mỹ một tấn.
3 giờ sau, giá cà phê Robusta vọt lên tới 70 đô la Mỹ một tấn.
Tuy nhiên sau đó, thị trường giảm dần nhưng đến gần cuối phiên xu hướng tăng đã quay trở lại.
Chốt phiên, kỳ hạn giao tháng 5 tăng 35 đô la Mỹ lên 3.343 đô la Mỹ một tấn.
Còn kỳ hạn giao tháng 7 tăng 34 đô la Mỹ lên 3.245 đô la Mỹ một tấn.
Các kỳ hạn giao tháng 9 và 11 cũng tăng lần lượt là 30.
Và 32 đô la Mỹ một tấn.
Mặt hàng cà phê Arabica trên sàn New York thì ngược lại.
Mở đầu phiên tăng và có thời điểm tăng đến 74 đô la Mỹ một tấn.
Nhưng đến gần đóng cửa vẫn giảm đều ở tất cả các kỳ hạn.
Giá cà phê kỳ hạn giao tháng 5 giảm 26,4 đô la Mỹ một tấn, còn 4.010 đô la Mỹ một tấn.
Với sự hỗ trợ tích cực từ thị trường thế giới, giá cà phê tiếp tục tăng thêm 1.000 đồng một ký.
Ở tất cả các địa phương, cao nhất tại Đắk Nông 95.000 đồng một ký, kế đến là Đắk Lắk 94.800 đồng một ký.
Gia Lai 94.500 đồng một ký và Lâm Đồng 94.100 đồng một ký.
Theo các chuyên gia, giá cà phê Robusta ngược chiều thế giới hiện nay tiếp tục cho thấy nguồn cung mặt hàng này đang thiếu hụt.
Đáng chú ý, dù đã qua 5 tháng đầu niên vụ, giá tăng cao kỷ lục.
Nhưng lượng hàng xuất khẩu của Việt Nam chỉ tăng nhẹ một vài phần trăm so với cùng kỳ các năm trước.
Nguồn cung được dự báo sẽ tiếp tục hạn.
Kéo dài tới niên vụ sau vì các vấn đề liên quan tới thời tiết khô hạn gay gắt tại vùng đất Tây Nguyên.
Thưa quý vị, tại thành phố Hồ Chí Minh, mô hình mì gõ và bánh mì chảo không đồng của nhóm thiện nguyện đã hoạt động gần 6 tháng.
Mang đến bữa ăn ấm lòng vào cuối tuần cho người dân có hoàn cảnh khó khăn và đã nhận được nhiều sự ủng hộ tích cực từ cộng đồng.
Tối thứ sáu, tại góc.
Đường khu vực Cống Quỳnh, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh, gần 400 phần mì gõ nóng hổi được các bạn trẻ nhóm thiện nguyện.
Ân cần phục vụ cho người dân có nhu cầu đến đây thưởng thức.
Hàng trăm người dân được sắp xếp ngồi trật tự để thưởng thức món ăn.
Có những người già, người buôn bán dạo, anh xe ôm, đến những người công nhân.
Không khí mát mẻ buổi tối cuối tuần ở quận 1, các bạn trẻ trong nhóm phục vụ tận tình từ nhận giữ xe máy miễn phí.
Bưng mì đến tận nơi, mì nóng hổi đã tạo không khí thoải mái vui vẻ cho người dân đến đây.
Được biết, cứ vào mỗi tối thứ Sáu và thứ Bảy hàng tuần, nhóm thiện nguyện Nhất Tâm sẽ tổ chức lần lượt.
Tại hai địa điểm là vòng xoay Cống Quỳnh, quận 1 và vòng xoay đoạn Nguyễn Chí Thanh, quận.
Mình mong muốn cho bà con có một bữa ăn ngon, nóng, ấm lòng trong những cái buổi tối lạnh của Sài Gòn.
Giữa cái dòng người vội vã.
Trước khi thực hiện chương trình mình đã khảo sát rất kỹ, mình mới cho chương trình là mì gõ không đồng.
Hiện nay mình cũng có về bánh mì chảo không đồng.
Theo cảm nghĩ đến thời điểm bây giờ rất hạnh phúc khi nhận rất nhiều sự quan tâm trong và ngoài nước.
Cả báo đài lẫn truyền thông và cả bà con.
Cái hạnh phúc nhất của mình đó là khi mà bà con dùng xong bà con khen và bà con mong muốn bà con sẽ quay trở lại.
Đó là hạnh phúc lớn nhất của thầy.
Mình cũng ăn đây là rất là thường xuyên.
Cứ mỗi tuần là thứ sáu là tổ chức bánh mì, ok, rất là ngon, tuyệt vời.
Được cái từ thiện ở đây là rất là vui vẻ, lúc nào cũng rất là cho dân ở đây là ok hết đó.
Vào mỗi cuối tuần, cứ từ 19 giờ, những người lao động khó khăn xếp hàng vòng trong vòng ngoài.
Để được thưởng thức tô mì gõ chay không đồng ấm lòng sau một ngày mưu sinh.
Anh Hoàng quê Trà Vinh cùng hai con nhỏ, mỗi ngày đi bán vé số và nhặt ve chai.
Thu nhập ít ỏi.
Phải nuôi hai con nhỏ nên hôm nay được đến ăn mì gõ không đồng.
Anh Hoàng và hai con có được bữa ăn ngon, nóng hổi và đủ no.
Không chỉ có gia đình anh Hoàng mà những hoàn cảnh khó khăn khi đến đây đều cảm nhận như vậy.
Và đây cũng chính là điều mà nhóm thiện nguyện Nhất Tâm muốn đem đến cho mọi người.
Đặc biệt một điều nữa là khi người dân đến đây muốn dùng mì gõ thì sẽ luôn có, không để thiếu phần ăn.
Được biết, kinh phí hoạt động của mô hình này đều nhờ vào sự chung tay của cộng đồng trong và ngoài nước.
Ba cha con thì không.
Có nghề nghiệp gì hết trơn á.
Mấy đứa này thì mẹ nó bỏ lúc mấy tháng tới giờ rồi, ở em nuôi mà.
Đang lụm ve chai trước đó, cô nói ghé đây có thầy để tổ chức cho ăn mì không đồng đó.
Ba cha con cũng đang đói rồi vô ăn thấy ngon quá.
Kết làm ăn hơn.
Nói chung là bữa ăn hôm nay là rất là ngon.
Cô đi được 3 lần rồi.
Một lần đầu ở đây, xong rồi lần thứ hai là Nguyễn Chí Thanh.
Là được ăn bánh mì chảo.
Xong rồi đến lần này là lần thứ ba là thầy bảo là lần này là bánh mì chảo.
Thì lần sau sẽ là hủ tiếu gõ cho đỡ ngán.
Là cô thấy trời ơi, chu đáo mà lịch sự mà nói chung là đầy đủ lắm.
Chưa, cô chưa thấy chỗ nào được ăn vậy.
Với những gì đã làm được và nhận được sự ủng hộ tích cực từ cộng đồng.
Trong thời gian tới, nhóm thiện nguyện Nhất Tâm sẽ tăng phần ăn lên phục vụ 700 phần tại một điểm.
Và mong muốn sẽ mở thêm được nhiều điểm nữa để phục vụ người dân.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Quân đội MB chính thức trở thành ngân hàng đầu tiên tại Việt Nam.
Phát triển thành công phương thức thanh toán thông qua chuẩn UnionPay QR.
Đem lại trải nghiệm mua sắm khác biệt cho khách nước ngoài.
Theo đó, thay vì trả tiền mặt như trước đây, khách quốc tế chỉ cần sử dụng các ứng dụng tài chính.
Có tích hợp chuẩn UnionPay QR.
Để thanh toán mua hàng hóa tại các đơn vị chấp nhận thanh toán.
Có tích hợp chuẩn QR này do MB cung cấp.
Như vậy, chỉ cần sử dụng các ứng dụng di động cho phép thanh toán qua chuẩn QR UnionPay.
Người mua hàng trên toàn cầu có thể thanh toán dễ dàng bằng cách quét mã QR.
Tại các đơn vị chấp nhận thanh toán do MB đã và đang thiết lập tại Việt Nam theo chuẩn UnionPay.
Ngoài việc mang đến trải nghiệm đơn giản, nhanh chóng và tiện lợi.
Phương thức thanh toán qua Union QR cũng chú trọng đến sự an toàn và bảo mật cao cho khách hàng.
Với quy trình thanh toán đã được xác thực lại bằng mã OTP cho giao dịch an toàn tối đa.
Theo dự kiến đến cuối năm 2024, MB sẽ phát triển 100.000 điểm chấp nhận thanh toán UnionPay QR trên toàn quốc.
Vừa qua, siêu du thuyền Le Jacques Cartier quốc tịch Pháp đã chở theo 150 khách hạng sang.
Ở các nước Pháp, Mỹ, Anh ghé thăm đảo Ngọc Phú Quốc.
Tại Phú Quốc, đoàn khách du lịch đã đi tham quan khám phá làng chài Hàm Ninh.
Thưởng thức đặc sản của làng chài trên 100 năm tuổi.
Nhất là ghẹ Hàm Ninh, chùa Hộ Quốc trước khi lên tàu lại vào chiều cùng ngày.
Siêu du thuyền này khởi hành từ Sihanoukville, Campuchia rồi ghé Phú Quốc để khách du lịch tham quan đảo Ngọc.
Sau đó siêu du thuyền di chuyển đến Côn Đảo, thành phố Hồ Chí Minh trước khi về lại Pháp.
Ủy ban nhân dân thành phố Phú Quốc cho biết, ngoài đường hàng không, đường cao tốc.
Khách du lịch quốc tế đến Phú Quốc khá đông bằng con đường tàu du lịch biển.
địa phương này cũng kỳ vọng nhiều về du lịch bằng tàu biển du thuyền trong năm mới hai nghìn hai mươi bốn
Từ nhiều thị trường như Malaysia, Singapore, Thái Lan và một số nước châu Âu.
Thời gian tới, Phú Quốc sẽ tập trung làm tốt vấn đề an ninh trật tự, vệ sinh môi trường.
Khuyến khích các doanh nghiệp du lịch không ngừng nâng cấp sản phẩm.
Phát triển sản phẩm du lịch mới độc đáo, đa dạng và chất lượng.
Cũng như có những chương trình khuyến mại tốt thu hút du khách.
Cũng theo Sở Du lịch tỉnh Kiên Giang, năm 2023, Kiên Giang đón trên 21.000 lượt du khách Pháp.
Đứng thứ 9 trong top 10 thị trường khách quốc tế đến Kiên Giang.
Sự vụ một khách hàng nợ thẻ tín dụng 8,5 triệu đồng sau 11 năm.
Con số phải thanh toán cả gốc lẫn lãi lên tới 8,8 tỷ đồng đã khiến không ít chủ thẻ tín dụng hoang mang.
Và có ý định thanh lý thẻ tín dụng để mình không là nạn nhân tiếp theo.
Tuy nhiên, việc sử dụng thẻ tín dụng sẽ không quá rủi ro nếu biết sử dụng đúng cách.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế Phương Nam ngày hôm nay.
Không cần nhập mật khẩu, chỉ cần quẹt thẻ, khách hàng có thể thanh toán cho mình món đồ cần mua.
Tiện ích đặc trưng của thẻ tín dụng là chi trước trả sau miễn lãi từ 45 đến 55 ngày tùy tổ chức phát hành.
Thậm chí người sử dụng còn có thể rút được tiền mặt từ thẻ tín dụng tại các cây ATM.
Đó chính là sự tiện lợi khi dùng thẻ tín dụng.
Nếu mình muốn chuyển khoản qua ngân hàng thanh toán hoặc là mình quét mã QR để thanh toán.
Thì bắt buộc trong tài khoản mình phải có tiền ngay vào thời điểm đó.
Ví dụ mình muốn mua một cái sản phẩm nào đó hay mình muốn muốn mua vé máy bay hay bất cứ cái gì đó.
Mà cái số tiền nó vượt hơn.
Cái số tiền đang có trong tài khoản thì gần như chúng ta không thực hiện được.
Thì đây chính là cái sự khác biệt mà tôi cho là khá là lớn.
Cá nhân tôi thì cũng có sử dụng nhiều thẻ tín dụng của nhiều ngân hàng.
Thì mỗi ngân hàng thì đều có những cái chính sách riêng cho khách hàng.
Đối với cá nhân tôi thì tôi sử dụng nhiều vào cái việc là chi tiêu ở những cái trung tâm thương mại.
Cũng như là khi mà mua hàng online trên các cái trang web thương mại điện tử đấy.
Thì có những cái khuyến mại cũng như là chiết khấu.
Rất là tối ưu cho khách hàng.
Chủ thẻ cần phải xác định dòng thẻ tín dụng nội địa hoặc quốc tế.
Dựa trên nhu cầu sử dụng như thanh toán hoặc rút tiền.
Lựa chọn hàng thẻ tín dụng phù hợp với mức độ sử dụng của mình.
Để hưởng ưu đại miễn phí thường niên.
Ngoài ra phải đọc kỹ các điều khoản điều kiện trong hợp đồng thẻ tín dụng.
Về cách thức tính lãi, thứ tự ưu tiên khi thanh toán.
Để có cách thức sử dụng thẻ tính dụng đúng cách.
Khi chúng ta đã dùng nó như một cái công cụ.
Thì chúng ta phải phát huy hết cái khả năng và đâu đó cái tiện ích của nó.
Chẳng hạn như chúng ta có những cái kế hoạch chi tiêu mua sắm hợp lý.
Hoặc là cái kế hoạch để trả cái khoản đó như thế nào.
Ví dụ như đến cuối tháng chúng ta lãnh lương.
Thì chúng ta phải thanh toán ra làm sao.
Thậm chí bây giờ các ngân hàng còn cho chọn cái ngày để trả nợ chẳng hạn.
Thì chúng ta làm sao cho hợp lý với cái bài toán tài chính của mình.
Một cái nữa đó là chúng ta phải thường xuyên theo dõi.
Bởi vì đôi khi chúng ta cứ nghĩ rằng là.
Có thông báo, có sao kê, có gì đó.
Nhưng nếu như mà bị một cái trục trặc gì đó.
Và nó bị thiếu mất cái thông tin.
Thì chúng ta cũng phải hình dung rằng.
Mỗi tháng chúng ta có một cái thẻ tín dụng.
Mà chúng ta phải quản lý nó.
Song song với việc kiểm soát chi tiêu.
Và lựa chọn thẻ phù hợp nhu cầu sử dụng.
Thì việc quản lý thông tin thẻ cũng cần phải đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Việc để lọt thông tin thẻ tín dụng khi chi tiêu trực tuyến.
Là tình trạng không ít người tiêu dùng đã gặp phải.
Ngoài ra, việc không có chức năng xác minh bằng mã OTP.
Khi quẹt thẻ bằng máy POS.
Nên việc mất tiền oan rất dễ xảy ra.
Thông tin của mình, thông tin cá nhân. Có thể nói là cái thông tin về cá nhân, thông tin tài khoản thẻ là tài sản của khách hàng, vì vậy không để lọt các thông tin này ra ngoài. Và cũng khi mà có sự cố như mất thẻ hoặc là để lộ thông tin thì cũng phải thông báo kịp thời cho các tổ chức tín dụng. Tóm lại là phải bảo mật cái thông tin của mình, tránh để lộ thì nó sẽ giúp cho an toàn và đồng thời phòng ngừa các cái rủi ro mà cơ quan công an thường cảnh báo như là các cái cuộc điện thoại hoặc là các cái đường link, không nên link vào các đường link. Theo thống kê của Hiệp hội Ngân hàng Việt Nam,
Cả nước hiện có hơn 140 triệu thẻ thanh toán.
Trong đó có 10,2 triệu thẻ tín dụng.
giá trị giao dịch qua hệ tín dụng năm hai nghìn hai mươi ba
Đạt trên 1 triệu tỷ đồng.
Ngân hàng Nhà nước cũng yêu cầu các ngân hàng.
Chủ động thông tin cho khách hàng.
Các vấn đề bất thường trong việc sử dụng thẻ.
Nhiều ngân hàng cho biết đang tập trung rà soát.
Xử lý các tài khoản rác, thẻ có nợ quá hạn.